trong phần tiếp theo của chương trình
tôm non giá cao tôm lớn rẻ nghịch lý khiến người nuôi lo lắng
đà lạt chấn trình hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch
Tôm non giá cao, tôm lớn rẻ, nghịch lý khiến người nuôi lo lắng. Đà Lạt chấn chỉnh hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch. Thưa quý vị và các bạn, những ngày gần đây, việc ông Lê Mạnh Hùng, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Đã đồng loạt ký 76 quyết định bổ nhiệm cán bộ sát ngày nghỉ hưu.
Đang là đề tài mà một số cơ quan báo chí cũng như các trang thông tin điện tử đồng loạt đăng tải.
Cùng tìm hiểu kỹ hơn về những thông tin trên, phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Lại Xuân Thanh.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, theo thông tin từ một số cán bộ nhân viên của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Ngày 19 tháng 6 năm 2018 thì ông Lê Mạnh Hùng là tổng giám đốc của ACV đã ký quyết định bổ nhiệm 76 chức danh trưởng phó phòng của ACV.
Và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7.
Trong khi đó thì ngày 19 tháng 7 năm 2018 thì ông Hùng sẽ nghỉ hưu.
Vậy thì xin ông cho biết là thông tin này có xác thực hay không?
Và tại sao lại cùng một lúc ký nhiều quyết định như vậy ạ?
Vừa qua 19 tháng 6, đồng chí Lê Mạnh Hùng, Tổng giám đốc ký các cái quyết định bổ nhiệm.
Các cái chức danh quản lý trong hệ thống điều hành của Tổng ty Cảng không Việt Nam là chính xác.
Cái thông tin về việc đồng chí Lê Mạnh Hùng sắp sửa nghỉ hưu cũng là chính xác.
Từ 1 tháng 8 chứ không phải từ 19.
Tuy nhiên đây là một cái công việc mà đồng chí Tổng Giám đốc thực hiện cũng hết sức bình thường thôi.
Tại vì Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam mặc dù là công ty cổ phần.
Nhưng chúng tôi vẫn thực hiện theo cơ chế như một doanh nghiệp nhà nước.
Các cái quyết định liên quan đến công tác cán bộ đều có sự quản lý trực tiếp toàn diện của cấp ủy Đảng.
Bên cạnh đó là theo luật doanh nghiệp thì là cái thẩm quyền quyết định ở hội đồng quản trị cũng như là tập thể lãnh đạo của tổng công ty.
Trên cơ sở như vậy thì quy trình bổ nhiệm đã được thực hiện như thế nào thưa ông?
Ở đây quy trình thì.
Thì cũng đã cũng hết sức chặt chẽ.
Cái quy trình ở đây thì nó vừa đảm bảo là quy trình nhưng nó phải đảm bảo được cái chất lượng của người được bổ nhiệm.
Do vậy là đồng chí Hùng thì theo thông tin là ký 76 cấp phòng cấp đội.
Nhưng cũng chưa đáp ứng được toàn bộ cái yêu cầu về kiện toàn hệ thống quản lý nhân sự.
Tại sao? Thứ nhất là đợt vừa rồi thì chúng tôi cương quyết là nếu chưa có quy hoạch thì sẽ chưa được bổ nhiệm. Mặc.
Cũng đã có những cái trường hợp, những vị trí cũng hết sức cấp bách rồi.
Tôi nói ví dụ như tại trên tổng công ty có những cái ban mà một ban hai phòng, trong ban thì có hai phòng.
Mà chỉ có mỗi một đồng chí trưởng ban thôi.
Chưa có cấp phó ban, chưa có cấp phòng vì cái công tác quy hoạch vừa rồi thì chưa thực hiện được.
Do vậy là cũng tuy rằng là cũng rất cần thiết nhưng mà chúng tôi cũng cương quyết là.
Nếu chưa có quy hoạch, chỉ bổ nhiệm trong quy hoạch.
Với quy trình bổ nhiệm mà kéo dài như vậy, lý do là chúng ta cần phải kiện toàn về bộ máy tổ chức trước.
Thế nhưng tuy nhiên thì trong thời gian tới đây chắc chắn là cái vấn đề này sẽ phải được cải thiện hơn.
Bởi vì là sẽ tránh cái việc mà nảy sinh trong tiêu cực khi mà quy trình bổ nhiệm diễn ra quá dài không ạ?
Có thể nói một con số là liên quan đến toàn bộ cái đợt vừa rồi, cái đợt tháng 4 và tháng 6 vừa ký bổ nhiệm vừa rồi.
Thì liên quan đến kiện toàn công tác tổ chức.
Người ta có thể đặt dấu anh em ở dưới suốt ngày chất vấn chúng tôi, đặc biệt là tôi.
Tại vì là mới về nhận nhiệm vụ được một năm nay, là công tác bổ nhiệm tại sao làm chậm thế?
Thì chúng tôi thường vụ và hội đồng quản trị ra một cái định hướng là chúng ta phải kiện toàn về mặt tổ chức trước.
Sau đó trên cơ sở kiện toàn tổ chức thì chúng ta kiện toàn về mặt nhân sự, quản lý các cấp.
Nên do vậy nó mới kéo dài hơi lâu, anh em cũng hơi bức xúc là vì cái chuyện đấy.
Thì liên quan đến đó.
Thì Thường vụ Đảng ủy và Hội đồng Quản trị ban hành những 36 nghị quyết cũng như là quyết định liên quan kiện toàn tổ chức.
Và liên quan đến cái công tác kiện toàn cán bộ, bổ nhiệm thì Thường vụ Đảng ủy và Hội đồng Quản trị ban hành khoảng 32 cái nghị quyết và quyết định.
Trước khi mà đồng chí tổng giám đốc ký cái quyết định cụ thể bổ nhiệm một chức danh cụ thể.
Và một lần nữa xin được cảm ơn ông.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đang vào thu hoạch vụ lúa hè thu.
Năng suất lúa chỉ đạt từ 400 đến 500 kg một công, thậm chí có hộ chỉ đạt 300 kg một công.
Nguyên nhân chủ yếu là diện tích gieo xạ sớm không theo lịch thời vụ nên tình hình dịch hại vàng lùn, lùn xoắn lá bùng phát trở lại sau gần 10 năm được khống chế.
So với cùng kỳ năm trước thì giá lúa đang ở mức cao hơn, nhưng không ít nông dân lại tiếc nuối.
Do năng suất thấp hơn nhiều so với vụ hè thu năm trước.
Nguyên nhân năm nay năng suất lúa giảm mạnh là do lúa bị rầy nâu mang mầm bệnh vàng lùn, lùn xoắn lá tấn công và truyền bệnh khi cây lúa còn nhỏ, với tỷ lệ bị ảnh hưởng từ 30 đến 40%.
Những cây lúa bị nhiễm bệnh đều không thể trổ bông được nên dẫn đến năng suất lúa không như mong muốn.
Theo đánh giá của ngành nông nghiệp tỉnh, thì diện tích này chiếm tỷ lệ không nhiều, chủ yếu là ở một số ruộng bà con gieo xạ sớm và bị nhiễm bệnh vàng lùn, lùn xoắn lá.
Riêng phần lớn diện tích lúa gieo xạ sau đều được nông dân đánh giá là sẽ cho năng suất cao, tương đương với những vụ lúa hẻ thu trước.
Tôm thương phẩm đủ tuổi thu hoạch nhưng giá thấp, trong khi tôm non lại bán được giá cao.
Nghịch lý này đang diễn ra ở vùng nuôi tôm thẻ lớn nhất tỉnh Phú Yên, khiến người nuôi tôm gặp nhiều khó khăn.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại vùng nuôi tôm thẻ huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vụ tôm thẻ mới đây, người nuôi ở Phú Yên gặp rất nhiều bất lợi do các chỉ số môi trường diễn biến phức tạp, phát sinh dịch bệnh, hao hụt lớn.
Để tôm đạt kích cỡ từ 80 đến 100 con trên 1 kg, người nuôi phải mất tới hơn 4 tháng chăm sóc.
Không chỉ trễ vụ mà chi phí vì thế cũng đội lên cao.
Với kích cỡ tôm này, mọi năm giá bán giao động từ 120 đến 135 nghìn đồng trên 1 kg.
Thế nhưng năm nay, thương lái chẳng mấy mặn mà và chỉ mua với giá từ 70 đến 80 nghìn đồng trên 1 kg.
Thực trạng này đã kéo dài hơn một tháng qua, trong khi đó loại tôm non có kích cỡ 150 con trên 1 kg lại được thương lái săn đón, mua với giá trên dưới 120.000 đồng một kg.
Điều trớ trêu với giá cả như trên.
Cả hai loại tôm, người nuôi đều không có lãi, thậm chí lỗ vốn vì tôm non dù giá có cao nhưng sản lượng thấp.
Theo ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên, từ đầu năm đến nay giá tôm nguyên liệu giảm so với cùng thời điểm năm 2015.
nguyên nhân là do nhiều nước xuất khẩu tôm trong khi thị trường tiêu thụ cùng thời điểm chưa mạnh

Chuyện một số thương lái mua tôm kích cỡ nhỏ với giá cao là có sự bất thường và cũng có thể do yêu cầu xuất khẩu mang tính thời điểm.
Vì vậy người nuôi tôm cần theo dõi sát sao thông tin thị trường.
Thông thường thì coi như là do thị trường nó quyết định là cái size nào tiêu thụ ở thời điểm nào mạnh thì giá cả nó cũng điều chỉnh theo thôi.
Không nhất thiết là khi người ta mua size nhỏ thì mình nghĩ là coi như người ta phá thị trường thì không phải.
Tiến tới doanh nghiệp cũng phải coi như chia sẻ cái trách nhiệm đó, cũng phải là cộng đồng coi như cái lợi ích với người nuôi.
Doanh nghiệp này họ có cái trách nhiệm là hướng dẫn ngư dân và họ mua lại sản phẩm một cách rất là tốt để phân chia cái lợi ích nó hợp lý.
Huyện Đông Hòa là vùng nuôi tôm thẻ lớn nhất của tỉnh Phú Yên với diện tích trung bình hàng năm khoảng 500 hectare.
Biến động lạ về giá cả và kích cỡ tôm của thị trường khiến người nuôi gặp nhiều trở ngại, lo lắng cho vụ tôm mới vừa thả giống.
Trước tình hình trên, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên khuyến cáo bên cạnh theo dõi thị trường để xuất bán tôm phù hợp đối với tôm vụ mới.
Người nuôi cần hạn chế đầu tư quá lớn để tránh rủi ro vì đang trong thời điểm nắng nóng, dễ phát sinh dịch bệnh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an thành phố Cần Thơ cho biết, một tháng thực hiện cao điểm xử lý vi phạm pháp luật trong lĩnh vực khai thác cát trên đường thủy.
Tình hình khai thác vận chuyển cát không có hóa đơn chứng từ đã từng bước đi vào nề nếp, không phát hiện được phương tiện nào khai thác cát trái phép.
Trong tháng qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường Thủy đã phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Cần Thơ tiến hành kiểm tra.
Phát hiện hai trường hợp vi phạm, tạm giữ 4 phương tiện khác chờ xác minh làm rõ nguồn gốc cát vận chuyển.
Theo lực lượng kiểm tra, đa số các trường hợp vi phạm này chủ yếu là từ các phương tiện đến từ tỉnh khác.
Vì vậy, thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường tuần tra, kiểm soát.
Để kịp thời phát hiện những hành vi vi phạm liên quan đến vận chuyển cát lậu.
Chủ động phối hợp với các lực lượng thực hiện tốt công tác trao đổi thông tin và phân công lực lượng.
Để đấu tranh có hiệu quả với các hành vi vi phạm, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội đường thủy trên địa bàn thành phố.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đang cùng với các lực lượng chức năng đồng loạt ra quân xử lý nạn cò nhà nghỉ, cò đặc sản.
Đang làm đục môi trường du lịch tại thành phố Đà Lạt.
Trên xe ô tô biển số trắng, chúng tôi dạo quanh các điểm du lịch thường xuất hiện các đối tượng hoạt động tiếp thị dưới dạng cò du lịch.
Dù có sự xuất hiện của lực lượng cảnh sát trật tự, nhưng một số đối tượng cò vẫn tranh thủ bám xe biển số ngoại tỉnh chào mời mua hàng. Năm rồi thì cũng có cò lai gai lại hỏi này kia, hỏi bánh mứt rồi này kia, đặc sản của Đà Lạt. Giờ thì nó bớt rồi, bữa nay đợt này lên thì không thấy nữa.
Đến nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt và xử lý hơn 100 đối tượng cò du lịch, tạm giữ 78 xe mô tô, xử phạt hơn 108 triệu đồng.
Đồng thời xử lý 42 cơ sở thường xuyên sử dụng cò tiếp thị, treo kéo du khách, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, xử phạt hành chính hơn 180 triệu đồng.
Ngoài cái bắt các đối tượng cò ra thì chúng tôi đã kiểm tra đối với các cái cơ sở đó và tiến hành thu giữ cũng như là xử phạt vi phạm hành chính.
Trên các lĩnh vực mà chẳng hạn như hàng hóa rồi không rõ xuất xứ nguồn gốc và cho cam đoan cam kết.
Đối với các đối tượng cò thì sau khi bắt về xử lý, chúng tôi đều là chụp hình và lập danh chỉ bản lăn tay để phục vụ cho công tác đấu tranh xử lý.
Trước tình trạng trên, Thủ tướng Chính phủ cũng đã yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo kiểm tra, xử lý dứt điểm tình trạng có khách du lịch gây ảnh hưởng đến hình ảnh và thương hiệu du lịch Đà Lạt.
ở đây là chí vĩnh sư
Dừng lại mức độ là xử phạt vi phạm hành chính thôi.
Đâm ra là chúng ta là sau khi mà các đối tượng nhiều thì chúng tôi bắt về là chẳng hạn như xử lý phạt tới 2-3 lần, có đối tượng 3-4 lần mà sau vẫn tiếp diễn.
Hiện nay chúng tôi đã sử dụng các lực lượng trinh sát và mặc thường phục để coi như là trinh sát theo dõi và bắt mai phục.
Ngoài ra thì cũng tăng cường số lực lượng tuần tra kiểm soát như cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự là trực tiếp là tuần tra.
Khi phát hiện là bắt xử lý.
Sử dụng ghi hình ảnh rồi là để bắt xử lý như là Nguội sau này.
Chúng tôi sẽ tăng cường các lực lượng là duy trì thường xuyên ở đây.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt cùng các cơ quan chức năng cần quyết liệt hơn nữa để sớm xử lý tình trạng môi giới.
Trèo kéo du khách, vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến người dân và du khách mỗi khi đến thành phố xinh đẹp này.
Thưa quý vị, mỹ phẩm giả đang ngày đêm được tuồn vào thị trường của Việt Nam.
Điều này không chỉ làm đau đầu cơ quan quản lý nhà nước.
Mà còn khiến các doanh nghiệp chân chính bị thiệt hại và người tiêu dùng thì tiền mất tật mang.
Ngày 22 tháng 6, cơ quan quản lý thị trường đã phát hiện và thu giữ gần 3.000 sản phẩm mỹ phẩm.
Có nhiều dấu hiệu vi phạm của một doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội.
Đây chỉ là một trong số rất rất nhiều vụ việc được cơ quan chức năng phát hiện và xử lý trong thời gian gần đây.
Thế nhưng, với việc đổ bộ tràn lan theo từng giờ từng ngày vào thị trường.
Thủ đoạn thì ngày càng tinh vi, thì chính bản thân các cơ quan chức năng cũng gặp khó khăn.
Trong việc kiểm soát loại mặt hàng này.
Lực lượng quản lý thị trường đi kiểm tra thì thường thường là theo nắm bắt nguồn tin hay là theo nhận biết.
Có những cái sản phẩm thật của các cái hàng chính hãng với cả cái hàng giả để so sánh.
Nhưng mà thực chất là cũng nằm theo tính chất là từ cái nguồn tin cung cấp để mà nắm bắt các cái đầu mối.
Cửa hàng thì nó cũng là cái khó khăn trong những cái bước đầu để kiểm tra.
Đã có không ít những người tiêu.
Dùng tiền vẫn mất, tật vẫn mang.
Còn đối với các doanh nghiệp hay nói xa hơn là đối với nền kinh tế thị trường.
Thì vấn nạn này đang là những con sâu làm rầu nồi canh, làm mất uy tín của những doanh nghiệp chính thống.
Đặc biệt là những doanh nghiệp Việt Nam khi mà họ đang trên con đường khẳng định thương hiệu Việt.
Khi mà sản phẩm đầy đủ chất lượng và những cái nguyên liệu của mình đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Là giá thành nó đã rất là cao rồi, không thể nào ra được một cái sản phẩm rẻ cũng như là sản phẩm như sản phẩm trôi nổi được.
Và tất cả những cái giấy tờ thì chúng ta phải mất rất nhiều thời gian để có thể làm được giấy tờ cho bộ sản phẩm.
Có những sản phẩm phải mất từ 6 tháng đến một năm mới xong được giấy tờ.
Khi mà những cái sản phẩm Việt trôi nổi, nó đã làm cho người tiêu dùng thực sự cảm thấy hoang mang và sợ khi nghĩ đến sản phẩm Việt.
Bởi vì họ cứ nghĩ rằng với những cái sản phẩm Việt là sản phẩm kem khuấy, kem trộn hoặc là những cái sản phẩm mà với những chất lượng rất là kém.
Để có một sản phẩm được công bố và được phép bán ra thị trường.
Sản phẩm đó phải đảm bảo có đầy đủ giấy tờ của Bộ Y tế, Cục Sở hữu trí tuệ và tem chống hàng giả của Bộ Công an.
Chính bởi cần qua nhiều khâu cấp phép kiểm duyệt nên không ít doanh nghiệp cơ sở vì lợi nhuận đã bất chấp để làm giả.
Làm nhái tuồn ra thị trường bán với giá rẻ hơn nhưng lại dễ dàng hơn.
Mong rằng là các cơ quan chức năng sẽ làm chặt ngay từ cái khâu là công bố với những cái sản phẩm.
Và tất cả những sản phẩm không công bố thì sẽ có những khung hình phạt.
Sự nặng để những cái sản phẩm Việt Nam có chỗ đứng cũng như có tiếng nói ở thị trường Việt Nam.
Mỹ phẩm giả hệ lụy thật, đó là điều mà bất cứ ai cũng có thể thấy được.
Thế nhưng vì sao nó vẫn tồn tại và được tiêu thụ nhiều như vậy?
Một phần nào đó vẫn nằm ở phía người tiêu dùng.
Bên cạnh trách nhiệm của cơ quan chức năng thì người tiêu dùng cũng nên tỉnh táo và có những sự lựa chọn thông thái.
Mua những mặt hàng có tem mác đầy đủ, biết rõ nguồn gốc xuất xứ để tránh tiền mất tật mang. Trong phần tin quốc tế, Mỹ công bố danh sách.
Áp mức thuế mới 25% đối với 818 mặt hàng nhập khẩu trị giá 34 tỷ đô la Mỹ từ Trung Quốc, chủ yếu là máy móc, thiết bị điện tử và công nghệ cao, chính thức có hiệu lực từ ngày 6 tháng 7. Ngay sau đó, Trung Quốc cũng tuyên bố các biện pháp trả đũa nhằm vào Mỹ lập tức có hiệu lực. Bộ trưởng Nội vụ Đức Horst Seehofer và cũng là lãnh đạo Đảng Liên minh Xã hội Cơ đốc giáo CSU vừa công bố kế hoạch tổng thể về vấn đề người di cư, theo đó đưa ra các chính sách nhập cư cấp quốc gia nghiêm ngặt hơn. Phát biểu trước báo giới, Bộ trưởng Seehofer tái khẳng định mong muốn xây dựng một cơ chế kiểm soát biên giới mới.
Tại khu vực biên giới giữa Đức và Áo.
Theo đó, Đức sẽ thành lập những trung tâm trung chuyển người nhập cư trái phép vào nước này.
Những người di cư sẽ được giữ lại các trung tâm trung truyền để đợi đưa tới những nước có trách nhiệm.
Ông Seehofer cho biết ông dự định trong tháng 7 sẽ thảo luận với các nước thành viên Liên minh châu Âu.
Để ký các thỏa thuận cần thiết, tạo điều kiện cho việc thành lập và đưa vào hoạt động các trung tâm trung chuyển.
Chúng tôi không muốn làm phức tạp thêm vấn đề, nhưng chúng tôi muốn tạo ra trật tự.
Các công dân cần hiểu rõ quy định về quá trình xin tị nạn.
Chúng tôi vẫn là một quốc gia mở cửa, nhân đạo và sẵn lòng bảo vệ những người yếu thế.
Song chúng tôi cũng ngăn chặn sự lạm dụng đang tồn tại.
Cùng ngày, Bộ Nội vụ Đức cũng công bố số liệu chính thức về số lượng đơn tị nạn.
Mà Đức tiếp nhận trong nửa đầu năm nay.
Theo đó, số đơn đã giảm 16,4% xuống 93.316 trường hợp.
Trong đó phần lớn vẫn là người di cư đến từ Syri với 22.520 đơn.
Theo đó là Iraq, Afghanistan và Nigeria.
Trong giai đoạn đỉnh điểm của cuộc khủng hoảng 2015-2016, Đức đã tiếp nhận hơn 1 triệu người di cư.
Ngay sau khi thông tin toàn bộ đội bóng thiếu niên Thái Lan được giải cứu thành công khỏi hang Tham Luồng.
Các nhà lãnh đạo trên khắp thế giới đã.
Đồng loạt lên tiếng chúc mừng và hoan nghênh chiến dịch được coi là kỳ tích này.
Tổng thống Mỹ Donald Trump là một trong những người đầu tiên chúc mừng lực lượng đặc nhiệm Hải quân Thái Lan.
Với vai trò dẫn dắt trong chiến dịch giải cứu lần này.
Trên trang Twitter cá nhân, ông Trump khẳng định việc giải cứu thành công 12 thành viên đội bóng.
Cùng huấn luyện viên từ hang động là khoảnh khắc đẹp và nhiệm vụ đã được hoàn thành xuất sắc.
Cũng trên trang Twitter, Thủ tướng Anh Theresa May bày tỏ vui mừng về việc giải cứu các thành viên đội bóng mắc kẹt.
Trong hang động, nhấn mạnh cả thế giới đã theo dõi sự kiện này và sẽ luôn ghi nhận sự dũng cảm.
Của tất cả những người đã tham gia công cuộc giải cứu.
Ngoại trưởng Bỉ Didier Reynders thì bày tỏ vui mừng với kết thúc có hậu của cuộc giải cứu.
Ông gửi lời chúc mừng tới những người cứu hộ dũng cảm, trong đó có các thợ lặn của Bỉ.
Ngoài ra, các nhà chính trị gia, rất nhiều người nổi tiếng cũng đã ngay lập tức bày tỏ hoan nghênh.
Tỷ phú Elon Musk, người đã tới thăm hiện trường, đồng thời gửi chiếc tàu ngầm cỡ nhỏ.
Để hỗ trợ công cuộc giải cứu cũng khẳng định đây là tin tức tốt lành và đội cứu hộ đã rất xuất sắc.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố các nước thành viên tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO còn lại.
Đã không đối xử công bằng với Mỹ và Washington sẽ phải làm điều gì đó để thay đổi điều này.
Tuyên bố được đưa ra trước khi ông Trump tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO tại Bruxelles.
Trước khi lên đường tới Bruxelles, Tổng thống Trump cho biết nước Mỹ sẽ không để Liên minh châu Âu.
Qua mặt những nước mà ông cho rằng đã không dành sự ủng hộ cần thiết cho Liên minh xuyên Đại Tây Dương.
Và lợi dụng Mỹ trong quan hệ thương mại.
Ông cảnh báo Mỹ sẽ không làm ngơ trước việc lâu nay họ phải chi ra quá nhiều tiền cho liên minh quân sự.
Trong khi mức chi tiêu của các nước khác còn lại là không đáng kể.
Trong khi đó cùng ngày, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk đã gửi một thông điệp thẳng thắn.
Kêu gọi ông Trump rằng ngừng chỉ trích các đồng minh NATO về mức chi tiêu quân sự.
Chủ tịch EC cảnh báo Mỹ không và sẽ không có đồng minh nào tốt hơn EU.
Và Mỹ cần phải coi trọng điều này.
Dự kiến tại hội nghị thượng đỉnh NATO lần này, trọng tâm của cuộc thảo luận sẽ xoay quanh đề nghị của Tổng thống Trump.
Các nước đồng minh cần nâng mức đóng góp tài chính lên 2% tổng sản phẩm quốc nội GDP đến năm 2024.
Tỉnh Quebec của Canada đang tiếp tục trải qua đợt nắng nóng kinh hoàng.
Thông báo mới nhất của giới chức y tế tỉnh này cho biết đã có tới 70 người ở tỉnh này tử vong.
Do các biến chứng liên quan đến nắng nóng trong tuần đầu tháng 7 vừa qua.
Khi nhiệt độ lên đến hơn 40 độ C.
Tại tỉnh Quebec, thủ phủ Montreal là khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất với 34 ca tử vong.
Nắng nóng cực độ kéo dài trong một tuần qua là nguyên nhân chính khiến các nạn nhân thiệt mạng.
Các nạn nhân này chủ yếu là nam giới, trung niên, từ 50 tuổi trở lên, mắc các bệnh mãn tính.
Sống ở những khu vực chịu ảnh hưởng nắng nóng cực đoan và không có điều hòa nhiệt độ.
Trung tâm cấp cứu Monte Gran cho biết trong một tuần nắng nóng.
Cơ sở y tế này đã nhận được hơn 1.200 cuộc gọi cấp cứu, chiếm 30% tổng số cuộc gọi trong những ngày cao điểm nhất.
Trong đợt sóng nhiệt vừa qua, cơ quan khí tượng Canada dự báo nhiệt độ cao nhất là 35 độ C.
Nhưng do kết hợp với độ ẩm nên nhiệt độ thực tế có lúc lên tới 45 độ C.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.